Mới đây trước tình trạng bão giá Monupiravir, bác sĩ Lê Quốc Hùng.
Trưởng khoa bệnh nhiệt đới Bệnh viện Chợ Rẫy đã có 3 chia sẻ rất cụ thể cho F0.
Nhất thiết không phải dùng Monupiravir.
Monupiravir là loại thuốc viên có tác dụng làm giảm tải lượng virus khi sử dụng.
Ở giai đoạn đầu mắc bệnh, từ đó làm giảm nguy cơ trở nặng và tử vong.
Nhu cầu của người dân về thuốc chữa bệnh là hoàn toàn chính đáng.
Luật pháp cũng đã quy định người dân có bệnh thì được chữa bệnh.
Nhưng nếu tự ý chữa bệnh thì không thỏa đáng.
Bởi vì bất cứ thuốc nào cũng đều như con dao hai lưỡi.
Có tác dụng có lợi và những tác dụng ngoài ý muốn.
Có những loại thuốc có khả năng gây độc ít, ví dụ như paracetamol hay aspirin.
Các thuốc chữa đau nhức thông thường không cần bác sĩ kê toa.
Nhưng những loại thuốc có khả năng gây độc mạnh thì cần bác sĩ kê toa.
Bởi thuốc có khả năng gây hại cho bệnh nhân nhiều hơn có lợi nếu không có chỉ định tốt.
Monupiravir là loại thuốc chữa COVID-19 với mục tiêu điều trị là hạn chế sự phát triển của virus.
Nhưng cũng có tác động có hại đến nhiều bệnh nhân suy thận, bệnh nhân có thai.
Hơn nữa, về thời điểm dùng thuốc, không phải ai cũng cần dùng Monopiravir.
Cần nhân viên y tế có chuyên môn để xác định được người nào nên dùng, người nào không.
Bộ Y tế đã cho phép bán và đưa vào điều trị với thuốc Monupiravir.
Không có nhân viên y tế phường nào có thể đáp ứng nổi nhu cầu khám bệnh và kê toa.
Chỉ định trực tiếp của người dân.
Vì phường nào cũng có mấy chục ngàn dân cư trú.
Cần mở rộng đối tượng bác sĩ kê toa điều trị đối với thuốc Monopiravir.
Tôi nghĩ rằng bác sĩ ở bệnh viện, các cơ sở y tế tư nhân đều có thể kê toa sử dụng Monupiravir.
Như thực tế chống dịch của thành phố Hồ Chí Minh.
Thì các tổ Covid-19 cộng đồng có thể quản lý F trên các nhóm Zalo.
Để nhân viên y tế địa phương có thể hỗ trợ tốt nhất tới bệnh nhân.
Vậy ba lý do khiến nhiều F0 nhất thiết không được sử dụng thuốc đặc trị Monopiravir cụ thể như sau.
Nhất, nếu bệnh nhân có yếu tố nguy cơ diễn biến nặng hơn.
Nhưng lại là bệnh nhân có bệnh nền như suy thận chẳng hạn thì không được dùng Monopiravir.
Thứ hai, Monopiravir là thuốc khuyến cáo không sử dụng với người cho con bú trong thời gian điều trị.
Và trong 4 ngày sau liều Monopiravir cuối cùng.
Thứ ba, trong đợt nghiên cứu thử nghiệm Monopiravir vừa rồi.
Đã không tiến hành nghiên cứu đối tượng bệnh nhân dưới 18 tuổi.
Vì thế, thuốc khuyến cáo không sử dụng cho đối tượng này.